Liên quan đến vụ vận chuyển 6 bánh heroin và gần 1 kg ma túy đá từ Campuchia về Việt Nam.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt.
Hai bị cáo là Trần Văn Giang và Hồ Minh Nhật cùng mức án trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 4 tháng 7 năm 2020, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát.
Đến khu vực thuộc ấp Tân Thạnh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Phát hiện Giang và Nhật có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện Giang cất giấu trên người và trong túi sách 4 bánh heroin và một bọc methamphetamine.
Có trọng lượng gần 1 kg, trong người của Nhật có cất giấu hai bánh heroin.
Vào ngày mười tháng 7, Nhật và Giang đã bị khởi tố và tạm giam để điều tra.